Hiện nay vụ lúa hè thu trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đang trong giai đoạn cần thu hoạch.
Thế nhưng có nhiều diện tích lúa ở các huyện như Hồng Ngự, Lấp Vò không thể thu hoạch được.
Do mưa lớn kéo dài, chiều cường lên nhanh.
Tình trạng này đang gây khó khăn khiến nhiều người dân lo lắng.
Khi phải nhìn cánh đồng lúa của mình đang bị thiệt hại từng ngày.
Những ngày qua, do ảnh hưởng của các trận mưa lớn kéo dài.
Làm nhiều diện tích lúa hè thu đang trong giai đoạn thu hoạch của tỉnh Đồng Tháp.
Bị đổ ngã, ngập nước nghiêm trọng.
Riêng huyện Hồng Ngự đã có trên 600 hectare bị ảnh hưởng.
Ngoài hao hụt về sản lượng, chất lượng, người dân còn phải tốn kém nhiều chi phí.
Cho việc thu hoạch như cắt, vận chuyển.
Thay vì màu vàng ruộm của lúa chín là màu trắng của nước.
Và màu xám xịt của những thửa ruộng hư hao. Là bị nước cống nó cứ dâng mậu mậu mậu vô hoài đó, thành ra rồi nó nước cứ càng lên theo với mưa.
Kia nó tát nước nữa, không phải là chủ vườn tát, cái đó là hợp tác xã nó tát.
Bị người ta sanh là phải còn tác cho người ta ăn tiền người ta còn tác. 100.
Dạ phải mất 2-3 dạ trong này.
Vì nó cái lỗ ướt bằng gằn nó không xuống được là phải hao hụt.
Cái vụ đó còn lên mộng là cũng phải 20.
Mặt khác, tại huyện Hồng Ngự, nhiều người dân vẫn còn xuống giống theo kiểu tự phát.
Không theo mùa vụ, chưa tập trung theo vùng hay chung giống lúa.
Nên việc một bên đồng chín, một bên đồng xanh đã dẫn đến khó khăn.
Trong quá trình thu hoạch. Vừa rồi là mình ở đây làm không có nhất quán với nhau là giống này giống kia. Đó, cho nên là ông thì 504, ông lúa 100 ngày gì đó, 105 ngày nữa, cho nên là mấy anh giữ cái lượng nước lại, giữ lại đó, để kéo dài thời gian.
Cho bằng lúa xanh. Từ chỗ đó là trúng ngay cái dịp là con nước rong là cho nên là mấy anh xả không được luôn. Đó. Cho nên là bây giờ là hiện tại bây giờ là ở đây và tất cả bà con rất là nôn nóng nhiều vấn đề là nước.
Để ứng phó với tình trạng ngập lụt, ngoài hướng dẫn người dân sử dụng phương pháp thủ công.
Để cứu lúa, hiện nay địa phương cũng đang ráo riết tập trung xử lý.
Để tránh thiệt hại nhiều hơn cho người dân.
Phòng cũng đã đề nghị chỗ Ủy ban dân xã và chỉ đạo hợp tác xã hiện nay là cơ bản.
Hiện nay là đang rút ra để bảo đảm cái vấn đề mà thu hoạch lúa hè thu của bà con.
Hiện nay là mới chỉ ngập úng sơ bộ thôi chứ chưa gọi là thiệt hại hết, thì đang.
Hợp tác xã đang chạy nước ra là nói chung là cái tình hình diện tích nó sẽ đảm bảo.
Trong cái vấn đề mà rút bún nước này.
Việc lúa trên đồng đã chín nhưng không thể thu hoạch khiến sản lượng bị hao hụt cao.
Giảm chất lượng hạt gạo.
Sự việc này một lần nữa cho thấy việc liên kết, hợp tác và thống nhất trong sản xuất là rất quan trọng.